Vâng thưa quý vị, vào sáng ngày 28 tháng 4, người dân tại ấp 5 xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Phát hiện một xác người trên kênh Nảng Uy.
Tiếp nhận được tin báo, bằng sự nhạy bén và bản lĩnh cùng sự giúp đỡ nhiệt tình của nhân dân.
Công an Cà Mau đã nhanh chóng khám phá và bắt giữ hung thủ gây án.
Dạng sáng ngày 28 tháng 4, tại đoạn kênh thuộc khu vực ấp 5 xã An Xuyên.
Người dân phát hiện giống một dáng người nằm dưới mé kênh.
Tiến hành kiểm tra thì khẳng định đây là một xác chết giới tính nam.
Nên truy hô và báo sự việc đến chính quyền địa phương. Thì tôi mới thấy chắc ăn là người ta rồi. Thì tôi mới ghé cái anh Năm Đoàn bên sông. Tôi nói anh Năm ơi, anh qua đây anh coi có cái xác chết nè. Thì anh Năm Đoàn nó chạy qua, thì trong khi đó thì cái cháu Hảo cháu đứng bên cái nhà đó thì nó cũng nghe nữa. Thì trong khi đó.
Nó kêu đòn bằng dưỡng thì hai cháu mới đi qua cái đường cầu đó, đi qua thì nhìn kỹ đúng xác chết rồi thì thằng cháu Hảo đó nó mới điện cho trưởng công an xã An Xuyên. Nạn nhân trong vụ án.
Được xác định là Dương Hải Đăng, sinh năm 2000, trú phường 6 thành phố Cà Mau.
Trên người nạn nhân có nhiều vết đâm, tử thi đang trong quá trình phân hủy.
Xung quanh hiện trường còn vương vãi nhiều vết máu.
Sau vài giờ triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đặng Hà Vĩ Khang, sinh năm 2004, chú phường 4 thành phố Cà Mau.
Được xác định là đối tượng nghi vấn.
Tại cơ quan điều tra, dù quanh co chối tội nhưng với những chứng cứ xác thực.
Đặng Hà Vĩ Khang đã cúi đầu thừa nhận hành vi giết người.
Khang khai nhận do mâu thuẫn trong việc tham gia tệ nạn.
Nghi ngờ Đăng có ý đồ xấu với mình.
nên đã lấy dao đâm Đăng nhiều nhát rồi kéo xác bỏ xuống kênh Nàng Uy. Xong rồi anh giật mình, anh nghe nó nói, anh nghe thằng Đảm nó nói mà dính líu với cái vụ gì chết người trong sáng chuyện anh đi đâu có nổi. Anh chạy xe trên đường về, anh nghe Đảm nói cái anh đi anh nói rồi, anh bụng cũng cho căng nhưng mà anh gắng kiềm chế để anh tấp xe vô lề, tấp vô lề từ từ. Chứ mình đâu có ngờ con mình nó làm như vậy. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố vụ án giết người và ra quyết định tạm giam đối với.
Đặng Hà Vĩ Khang và đang tiếp tục điều tra làm rõ. Trong thời gian gần đây, chỉ vì mâu thuẫn cá nhân mà các.